Theo Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình, trong thời gian qua, Trung tâm sàng lọc, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh thành phố Cần Thơ.
Và các đơn vị liên quan 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã vượt qua khó khăn về kinh phí, đẩy mạnh công tác xã hội hóa.
Để thực hiện tốt chương trình công tác năm 2016.
Trung tâm sàng lọc, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh đã triển khai nhiều kỹ thuật mới, tăng cường tuyên truyền vận động.
Nâng cao ý thức cộng đồng về lợi ích của sàng lọc, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh, tự chi trả các dịch vụ sàng lọc, chẩn đoán.
Đồng thời tiếp tục đảm trách đào tạo chuyên môn cho 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Năm qua, tỷ lệ thai phụ tham gia sàng lọc trước sinh đạt hơn 300% so với chỉ tiêu Tổng cục giao.
Hơn 13 trẻ được sàng lọc sơ sinh, chiếm tỷ lệ 1,2%, hơn 25 trẻ sàng lọc tim bẩm sinh và khiếm thính.
Trong thời gian tới, Trung tâm sàng lọc chẩn đoán trước sinh và sơ sinh phối hợp chặt chẽ với Chi cục Dân số và bệnh viện các tỉnh trong vùng.
Tiếp tục nâng cao năng lực chuyên môn, đẩy mạnh xã hội hóa hoạt động chương trình sàng lọc.